Ngày 12 tháng 7 tại Thái Nguyên, Ban tổ chức Hành trình đỏ Trung ương phối hợp với Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện tỉnh Thái Nguyên.
Đã tổ chức chương trình Hành trình đỏ Thái Nguyên năm 2019 với chủ đề Thái Nguyên ngàn trái tim hồng.
Năm 2019 là năm thứ năm liên tiếp tỉnh Thái Nguyên tham gia chương trình Hành trình đỏ với sự vào cuộc đầy trách nhiệm.
Tâm huyết của các cấp chính quyền và các cơ quan, đơn vị trường học trên địa bàn.
Hơn 10 năm qua, tỉnh Thái Nguyên đã vận động và tiếp nhận gần 154.000 đơn vị máu.
Tỷ lệ dân số hiến máu từ 0,45% vào năm 2008 đã tăng lên 2,3% năm 2018, trong đó tỷ lệ hiến máu tình nguyện đạt 100%.
Tại chương trình năm nay đã thu hút hơn 1.600 người tham gia.
Ban tổ chức đã tiếp nhận 1.445 đơn vị máu để bổ sung vào Ngân hàng máu quốc gia phục vụ công tác chữa bệnh.